Kỷ niệm 75 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 75 năm ngày khai trường đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, 75 năm ngày Bình dân học vụ, mới đây Ban Quản lý Di tích Nhà tù Hỏa Lò tổ chức trưng bày Chắp cánh ước mơ.
Trưng bày được chia làm 3 phần: ký ức mùa khai trường, biến nhà tù thành trường học cách mạng và xây đắp những ước mơ, xoay quanh những ngày tháng sôi nổi học tập, diệt giặc dốt của toàn dân những ngày đầu mới độc lập. Những ngôi trường trong chiến tranh là những lao tù, trở thành nơi rèn luyện học tập của các chiến sĩ cách mạng, những lớp học chắp cánh ước mơ đặc biệt ở vùng cao, vùng sâu, ngoài hải đảo, trong bệnh viện ngày hôm nay.

trưng bày được chia làm ba phần ký ức mùa khai trường biến nhà tù thành trường học cách mạng trong bệnh viện ngày hôm nay